Ngày 15 tháng 8 tại Hà Nội, Đại sứ quán Cộng hòa Ấn Độ tại Việt Nam đã tổ chức lễ kỷ niệm.
Ngày độc lập lần thứ 73 của Cộng hòa Ấn Độ. Phát biểu tại buổi lễ, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền.
Nước Cộng hòa Ấn Độ Pranay Verma nhấn mạnh, vào ngày này năm 1947, người dân Ấn Độ đã bắt đầu.
Hành trình xây dựng một quốc gia hiện đại dựa trên nền dân chủ hóa tự do, tự do và công bằng xã hội.
Trong cuộc hành trình đó, Ấn Độ đã không ngừng học hỏi các nước, trong đó có Việt Nam.
Người dân Ấn Độ ngưỡng mộ sự kiên trì và quyết tâm của người dân Việt Nam khi đã vượt qua nghịch cảnh.
Và biến quốc gia của mình thành một trong những biểu tượng toàn cầu về tăng trưởng và thịnh vượng kinh tế.
Đến ngày hôm nay, Việt Nam và Ấn Độ đã trở thành đối tác chiến lược toàn diện. Đất nước và nhân dân.
Ấn Độ tin tưởng Việt Nam sẽ thành công khi đảm nhận vai trò lãnh đạo của ASEAN và trở thành thành viên.
Không thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc vào năm tới. Tại buổi lễ, các đại biểu cũng bày tỏ.
Mong muốn nhân dân hai nước sẽ tiếp tục cùng nhau ủng hộ, đồng hành và hướng tới các mục tiêu chung.